Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi. Mặc dù mưa giảm nhưng trời còn nhiều mây nên nhiệt độ ngày mai chưa tăng nhiều. Cụ thể là ở Bắc Trung Bộ, nhiệt độ sẽ là 18 đến 21 độ, còn đối với khu vực Trung Trung Bộ sẽ là 22 đến 25 độ.
Trong những tháng mùa khô, thời tiết ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ có phần khắc nghiệt hơn.
Tình trạng ít mưa, ngày nắng nhiều cùng với độ ẩm thấp diễn ra khá nhiều ngày và chưa có dấu hiệu chấm dứt trong những ngày tới.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên sẽ là 29 đến 32 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 32.
Đến 34 độ và thậm chí là có những điểm trên 35 độ.
Do khối không khí lạnh tăng cường nhưng mà lệch đông nên ở khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa ở mức cấp 5, đêm nay có lúc cấp 6, giật cấp 7, gây ra tình trạng biển động.
Nhiệt độ ở đây sẽ là 23 đến 28 độ.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, mưa rông xuất hiện một vài nơi, trời vẫn có nắng ấm và gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5.
Đáng lưu ý hơn đó là phía tây của vùng biển này có gió mạnh tới cấp 6, thậm chí là lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động cùng với lại độ cao sóng từ 2 đến 4 mét.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.